Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Do Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội với sự tham gia của hơn 100 cây viết trẻ thế hệ 8X, 9X đến từ mọi miền Tổ quốc.
Hội nghị là dịp tập hợp, bồi dưỡng, định hướng sáng tác cho đội ngũ viết văn trẻ cả nước, khuyến khích các tác giả trẻ thâm nhập sâu hơn vào những vấn đề thời sự, bức thiết của cuộc sống đương đại.
Trong khuôn khổ hội nghị, các nhà văn trẻ cùng những nhà văn thế hệ trước có dịp được giao lưu, đối thoại trong những hoạt động bổ ích như các cuộc tọa đàm, dạ hội thơ.
Những hoạt động nổi bật trong khuôn khổ hội nghị đại biểu những người viết văn trẻ toàn quốc lần thứ 9 sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Mở đầu chương trình, hãy cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện văn hóa văn nghệ đáng chú ý diễn ra tuần qua. Chào mừng kỷ niệm 62 năm ngày giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2016, tuần qua, tại
Diễn ra buổi khai mạc triển lãm ảnh Hà Nội trong tôi lần thứ 11 với chủ đề Dấu ấn di sản kiến trúc Hà Nội. Triển lãm giới thiệu với công chúng yêu nghệ thuật hơn 80 bức ảnh về di sản của Hà Nội, những nhân chứng đầy giá trị lịch sử, văn hóa và kiến trúc của mảnh đất ngàn năm văn hiến với ba chủ đề.
Dấu ấn kiến trúc Thăng Long Hà Nội, kiến trúc thủ đô thời kỳ hội nhập, công tác bảo tồn, tôn tạo đảm bảo sự đa dạng của văn hóa kiến trúc.
Triển lãm có thể xem như một câu chuyện kể về sự hiện diện trường tồn của các di sản theo thời gian.
Ngoài thể hiện rõ nét sự tự hào về Hà Nội, thủ đô anh hùng, các tác phẩm còn thể hiện rất rõ nét tình yêu Hà Nội của các tác giả, những người đã sống, làm việc và gắn bó với Hà Nội mấy chục năm qua.
Vừa qua, tại trụ sở Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Hà Nội đã diễn ra cuộc thi tìm hiểu về truyền thống cách mạng và tinh thần yêu nước của các chiến sĩ tại nhà tù Hỏa Lò.
Chương trình tổ chức nhân dịp kỷ niệm 62 năm ngày thành lập Trung đoàn 600, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, 20 tháng 9 năm 1954, 20 tháng 9 năm 2016 và hướng tới kỷ niệm 62 năm ngày giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2016. Đây là hội thi dành cho những đồng chí đoàn viên thanh niên hiện đang công tác tại.